Hướng tới kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Ngày truyền thống của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sáng nay 11 tháng 11 tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học quốc gia.
Với chủ đề 90 năm phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng dự có các đồng chí Bí thư Trung mương Đảng, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Và hơn 400 đại biểu là cán bộ lãnh đạo quản lý, cán bộ khoa học ở Trung ương.
Thành phố Hà Nội và một số địa phương.
Các tham luận tại hội thảo khẳng định tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chủ trương đúng đắn sáng tạo của Đảng về đại đoàn kết và phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Là một bộ phận hữu cơ, tư tưởng xuyên suốt trong đường lối chiến lược cách mạng.
Trải qua quá trình phát triển 90 năm, vai trò chính trị của mặt trận không chỉ là tập hợp đoàn kết toàn dân tộc.
mà Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội còn tham gia giám sát Đảng.
Chính quyền, phản biện xã hội, các đường lối chính sách phát triển đất nước.
Hiện thực hóa liên minh giai cấp công nhân với giai cấp nông dân và đội ngũ trí thức một cách hiệu quả nhất.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, Mặt trận Tổ quốc đã tập hợp, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Thực hiện dân chủ, khơi dậy ý chí, niềm tự hào dân tộc, khát vọng phát triển đất nước.
Trong thời gian tới, cần tiếp tục đổi mới về mọi mặt, phát huy hiệu quả chức năng tuyên truyền.
Vận động nhân dân thực hiện tốt chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước và là cơ quan đại diện bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng, bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong tình hình mới.